Liên quan đến vụ cháy lớn xảy ra tại phố Trung Kính, Cầu Giấy, Hà Nội khiến nhiều người tử vong.
Theo thông tin ban đầu, vụ cháy xảy ra vào khoảng h 30 phút đêm ngày 24 tháng năm.
Ngôi nhà nằm trong ngõ 119 Trung Kính, phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Bốc cháy dữ dội, ngọn lửa nhanh chóng lan rộng, khói đen bốc cao.
Tại khu vực xảy ra vụ cháy có rất nhiều tiếng nổ lớn.
Người dân chứng kiến sự việc cho biết, ngôi nhà cho thuê có 5 tầng, mỗi tầng 2 phòng.
Tầng một là cửa hàng sửa chữa xe máy và xe đạp điện.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn.
Đã điều động xe cứu hỏa, cứu hộ, cứu nạn nhân hiện trường để dập lửa.
Bên cạnh đó, đông đảo lực lượng y bác sĩ cũng như xe cấp cứu đã được điều động tới hiện trường.
Tuy nhiên, do ngôi nhà nằm sâu ở trong ngõ rộng chưa đến 2 mét, cách xa mặt đường trung kính hơn 200 mét.
Nên xe cứu hỏa không thể tiếp cận được tới nơi.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ đã phải kéo đường ống dẫn nước từ đường Trung Kính vào hiện trường để chữa cháy.
Đến hơn 3 giờ sáng, nhiều thi thể được bọc túi vải đã được đặt lên cán, được lực lượng chức năng đưa ra ngoài.
Đến khoảng 4 giờ, ngọn lửa đã được dập tắt.
Theo thống kê ban đầu, đã có 14 người tử vong, 3 người bị thương, đều là người ở trọ trong khu nhà trên.
Trao đổi với phóng viên, đại diện Bệnh viện Giao thông Vận tải cho biết.
Đêm qua, bệnh viện đã tiếp nhận 3 nạn nhân.
bao gồm hai phụ nữ và một nam giới.
Người lớn tuổi nhất là cụ NTK 84 tuổi, vào viện lúc 1 giờ 30 phút sáng.
Trong tình trạng kích thích, người bám đầy cho bụi đen, khó thở, nói từng chữ.
Khám tại bệnh viện, nồng độ oxy bão hòa trong máu SPO2 của bệnh nhân còn 95%.
Thở qua kính, huyết áp tăng cao 180.
80 trên 90 mm thủy ngân. Bệnh nhân được xử trí cho thở oxy, khí dung.
Đến sáng nay, bệnh nhân vẫn còn khó thở, thở rít.
SPO2 giảm còn 92%.
Oxy kính, huyết áp hạ xuống còn 130/90 mm thủy.
Ngân. Nạn nhân thứ hai tên NTX, 30 tuổi, vào viện sau bà K khoảng 45 phút.
Khi đó bệnh nhân tỉnh, tiếp xúc được, người bám đầy cho bụi.
Các chỉ số khác của bệnh nhân trong giới hạn bình thường, duy trì đến sáng nay.
Trường hợp thứ ba là anh NTK 35 tuổi, vào viện lúc 3 giờ 13 sáng.
Tương tự như chị X, anh K vào viện trong tình trạng tỉnh táo, tiếp xúc được.
Các chỉ số sinh tồn của anh ca đã ổn định.
Hiện tại bệnh nhân đang thở máy. Theo thống kê, thời gian vừa qua mặc dù.
Cấp chính quyền thành phố Hà Nội đã nỗ lực triển khai đưa ra nhiều giải pháp nhằm hạn chế nhất tình trạng.
các chỉ số sinh tồn của anh k đã ổn định

đặc biệt là chủ trọ cũng như những người thuê trọ chưa nhận thức được những nguy cơ tiềm ẩn gây ra cháy nổ
Trí sắp xếp vận dụng hàng hóa. Đặc biệt là chủ trọ cũng như những người thuê trọ chưa nhận thức được những nguy cơ tiềm ẩn gây ra cháy nổ có thể gây ra hậu quả nghiêm trọng về người và tài sản.
Chủ nhà trọ, người thuê trọ chủ quan, lơ là, bất cẩn trong việc sử dụng các thiết bị điện.
Đặc biệt là sạc pin các thiết bị như điện thoại, xe máy, đạp xe, bình ác quy xuyên đêm.
Cũng là những nguyên nhân dẫn tới những hậu quả nghiêm trọng.
Qua sự việc đau lòng trên, Bộ Công an khuyến cáo thực hiện nghiêm các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Khi xây dựng kinh doanh như thẩm duyệt thiết kế, nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy.
Lắp đặt các hệ thống, phương tiện, thiết bị phòng cháy chữa cháy đảm bảo theo quy định.
Định kỳ kiểm tra các phương tiện phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã trang bị đảm bảo hiệu quả.
Đảm bảo rằng hệ thống phòng trọ trung cư mini lắp đặt và sử dụng an toàn.
Thường xuyên kiểm tra thay thế, khắc phục nguy cơ mất an toàn về điện có thể gây ra cháy nổ.
Cần phải có quy định chặt chẽ về nấu nướng, thờ cúng, đốt vàng mã, sạc xe đạp điện, thiết bị thu điện.
Đặc biệt là tầng hầm, khu vực để xe.
Nghiêm cấm sử dụng bình ga mini đã qua sử dụng nhiều lần, không đảm bảo phòng cháy chữa cháy.
Cần phải tập huấn kỹ năng, cách sử dụng phương tiện, thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Cho quản lý bảo vệ người thuê trọ.
Tổ chức diễn tập phòng cháy chữa cháy định kỳ để đảm bảo tất cả các cư dân.
Người thuê trọ biết cách ứng phó, sơ tán trong trường hợp khẩn cấp.
Cần phải bố trí các phương tiện liên lạc khẩn cấp như loa thông báo, chuông báo cháy.
Đối với cư dân và người thuê trọ cũng cần phải cảnh giác.
Thực hiện đầy đủ quy định về phòng cháy chữa cháy.
Cần để thường xuyên kiểm tra và bảo dưỡng hệ thống điện và các thiết bị điện định kỳ.
Tránh nguy cơ chập điện gây ra cháy nổ.
Quản lý chặt chẽ trong quá trình sạc điện đối với các phương tiện.
Sử dụng pin như xe đạp điện, xe máy điện, sạc dự phòng, điện thoại.
Tuyệt đối không sạc điện qua đêm khi không kiểm soát được các thiết bị đang sạc.
Không nên đốt nhang, nến thờ cúng khi đang đi ngủ hoặc khi ra khỏi nhà.
Cần phải thường xuyên kiểm tra hệ thống ga, nguồn lửa, nguồn nhiệt đang đun nấu.
Phải tắt lửa hoàn toàn khi đi ra ngoài và làm việc khác.
Không sử dụng bình ga mini đã qua sử dụng nhiều lần, không đảm bảo phòng cháy chữa cháy.
Đây cũng là nguyên nhân của rất nhiều vụ cháy tại phòng trọ.
Cần phải có kiến thức về an toàn phòng cháy chữa cháy, trang bị các dụng cụ.
Phương tiện chữa cháy và thoát nạn phù hợp với kiến trúc nơi mình ở.
Tổ chức giả định các phương án chữa cháy và thoát nạn cho gia đình của mình.
Để thực tập xử lý khi có cháy.
Cuối cùng cần phải phản ánh kịp thời đến quản lý trung cư mini.
hoặc quản lý phòng trọ về những nguy cơ tiềm ẩn.
Mất an toàn về phòng cháy chữa cháy có thể gây ra phát sinh cháy nổ.